Định hướng của nhà nước và các bộ ngành hiện nay là xây dựng ngành cà phê Việt Nam phát triển theo hướng hiện đại, đồng bộ, bền vững.
Có tính cạnh tranh cao với các sản phẩm đa dạng.
Để đạt được mục tiêu xuất khẩu 6 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030, Bộ Công Thương đã đưa ra một vài giải pháp nhằm nâng cao giá trị cho các sản phẩm cà phê Việt Nam.
Về công tác sản xuất, chế biến, cần đẩy mạnh công tác tái cơ cấu ngành cà phê một cách hiệu quả, xây dựng các vùng trồng tập trung.
Chuyên canh gắn với phát triển công nghiệp chế biến, áp dụng tiến bộ công nghệ cao, thúc đẩy liên kết vùng nguyên liệu với các cơ sở, nhà máy chế biến.
Bên cạnh đó, công tác xây dựng thương hiệu phải được chú trọng hơn nữa, khảo sát nhu cầu của thị trường về các lĩnh vực gồm thị phần, thị hiếu, chất lượng, giá cả.
Chú trọng công tác xúc tiến thương mại, tìm kiếm bạn hàng.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tăng cường đổi mới công tác quản lý, xúc tiến thương mại theo hướng đẩy mạnh công tác đào tạo.
Tạo cơ chế để huy động kinh phí xúc tiến thương mại từ các nguồn lực của xã hội.
Đồng thời đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại tại một số thị trường trọng điểm nhiều tiềm năng như Trung Quốc, Liên bang Nga, ASEAN, EU, Hoa Kỳ, Bắc Phi, Nam Phi và Trung Đông.
Từng bước tạo dựng nền tảng vững chắc cho các thương hiệu cà phê chế biến của Việt Nam trên thị trường thế giới.